Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, nằm sâu trong khối không khí lạnh nên đêm qua và sáng sớm nay.
Nền nhiệt ở Bắc Bộ vẫn khá thấp.
Ở thủ đô Hà Nội, nhiệt độ ngoài trời lúc này chỉ trong khoảng 12 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh vùng núi, nhiều nơi nhiệt độ vẫn thấp dưới 10 độ.
Thậm chí ở Mẫu Sơn của Lạng Sơn, nhiệt độ chỉ trong khoảng 2 độ nên khá là buốt giá.
Trong ngày hôm nay trời vẫn còn nhiều mây.
Dự báo nhiệt độ ở các tỉnh vùng núi như Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lạng Sơn hay Bắc Giang phổ biến từ 14 đến 16 độ.
Trong khi đó, vùng đồng bằng, trong đó có thủ đô Hà Nội, nhiệt độ nhỉnh hơn nhưng cũng không nơi nào vượt quá ngưỡng 18 độ.
Dự báo đợt rét đậm, rét hại diện rộng lần này ở Bắc Bộ sẽ còn tiếp tục kéo dài ít nhất trong khoảng 3 đến 4 ngày nữa.
Vùng biển ngoài khơi Trung và Nam Bộ, vùng biển phía Bắc của khu vực giữa Biển Đông tiếp tục có gió Đông Bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, biển động, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Riêng khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió Đông Bắc mạnh hơn ở mức cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.